Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua, cửa hàng vàng Kim Khoa tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bất ngờ bị hai đối tượng xông vào dùng súng ngắn uy hiếp cướp đi một số vàng nữ trang.
Lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Vào khoảng 17 h 23 phút chiều ngày hôm qua, camera trong cửa hàng vàng đã ghi lại.
Khi xảy ra vụ việc trong cửa hàng đông người tới để mua vàng, có cả bảo vệ.
Khi thấy hai đối tượng cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính thì nhiều người trong tiệm chạy toán loạn.
Sau khi đã lấy được vàng, hai đối tượng đi xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo chủ cửa hàng vàng thì tổng số trang sức bằng vàng và tiền mặt bị cướp có tổng giá trị lên đến 800 triệu đồng.
Trong khi đó tại Đà Nẵng cũng xảy ra vụ cướp giật tài sản tại cửa hàng vàng do đối tượng.
Giả vờ làm khách mua vàng.
Nhưng khi chủ cửa hàng không để ý thì đã cướp giật tài sản rồi bỏ trốn.
Đối tượng Nguyễn Quang Diệm, 18 tuổi, trú ở huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã bị công an phường Hòa Khê.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua, cơ quan công an nhận được tin báo của một nữ bị hại.
Tại cửa hàng vàng Ngọc Vân Hưng trên đường Điện Biên Phủ.
Về việc bị một thanh niên lạ mặt cướp giật chiếc nhẫn bằng vàng trị giá 14 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Vào cuộc, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Diệm khi đang bán lại chiếc nhẫn bằng vàng.
Cho một cửa hàng vàng khác trên đường Kỳ Đồng.
Vật chứng thu giữ là một chiếc nhẫn bằng vàng.
Bước đầu, Diệm đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước đó.
Thế nhưng Võ Hữu Nghĩa sinh năm 1985.
Trú tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã dùng dao chém trọng thương một người đàn ông.
Tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang rồi bỏ trốn.
Nghĩa đã bị lực lượng công an bắt giữ tại tỉnh Đồng Tháp theo quyết định truy nã.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 3 giờ ngày 11 tháng 9 năm 2022.
Trong lúc ông Trần Sên sinh năm 1967 là công nhân thi công công trình.
Trên địa bàn phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đang ngủ trước hiên nhà vợ của Nghĩa.
Thì đã bị Nghĩa dùng dao chém nhiều nhát vào người.
Gây thương tích 17%.
Nghĩa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, Nghĩa bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 7 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Ra quyết định truy nã đối với Nghĩa.
Sau thời gian lẩn trốn vào ngày 18 tháng 9.
Nghĩa đã bị tổ công tác của công an tỉnh An Giang bắt giữ tại tỉnh Đồng Tháp.
Nghĩa là đối tượng từng có một tiền án 10 năm tù về tội cố ý gây thương tích. Thưa quý vị, liên quan đến vụ Trung úy công an bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương dẫn đến hy sinh, sau 14 giờ đồng hồ lẩn trốn, đến 10 giờ sáng ngày 23 tháng 9, nghi phạm gây án đã bị lực lượng công an tỉnh Thái Bình bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hoa Lư, Ninh Bình. Lực lượng phá án đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh, 21.
Trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, là nghi phạm dùng dao đâm.
Khiến cho Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh.
Võ Tiến Mạnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà của một người thân ở Hoa Lư, Ninh Bình.
Sau khi bị bắt, đối tượng đã bị di lý về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình.
Để phục vụ điều tra.
Như đã đưa tin, khoảng 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9, Trung úy Đỗ Văn Tú nhận được tin báo.
Của quần chúng nhân dân tại đường Phạm Như Trinh, tổ 5, thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Trình báo về việc xuất hiện đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh thì đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát.
Mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Công an tỉnh Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Theo quy định của ngành, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xét thăng cấp bậc hàm vượt cấp, vượt bậc từ trung úy.
Lên thượng úy cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Chia buồn với gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú, ban giám đốc công an tỉnh đã xuống thăm hỏi.
Và hỗ trợ gia đình đồng chí trong lúc tang gia.
Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên.
Vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Đặng Hồng Khanh, trú tại xã Hòa Tú 2, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vào tối ngày 20 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra giao thông công an huyện Mỹ Xuyên.
Đã phát hiện Đặng Hồng Khánh điều khiển xe mô tô có dấu hiệu vi phạm nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Đặng Hồng Khanh đã không chấp hành và tăng ga bỏ chạy, đồng thời có lời lẽ thô tục.
Và dùng cây tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Qua làm việc, Đặng Hồng Khanh khai nhận không có giấy phép lái xe và đã sử dụng ma túy trước đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử và tuyên phạt Nguyễn Lê Thành Tài, 37 tuổi.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, mức án trung thân về tội giết người.
Vụ án xuất phát từ việc hát karaoke ồn ào trong xóm trọ.
Theo cáo trạng vào lúc
Giờ ngày 24 tháng 8 năm 2022 tại phòng trọ số 1 của nhà trọ.
Của người dân ở tổ 28, phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã có một nhóm người đang ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, nhóm thanh niên ngồi nhậu tại phòng trọ số 1 mở karaoke hát.
Thấy hát karaoke ồn ào, Tài đang ở trong phòng trọ số 5 cùng dãy đi sang nhắc nhở.
Sau đó Tài bị nhóm thanh niên xông đến đánh, Tài xoay người lại ôm đầu đỡ.
Rồi dùng tay phải cầm con dao đâm liên tiếp nhiều lần.
Trúng vào vùng ngực của Lộc Hùng Mạnh làm Mạnh tử vong tại chỗ.
định thì mới có thể đảm bảo được an toàn khi sử dụng
Sẵn sàng ứng phó với hỏa hoạn. Tuy nhiên, việc mua phải hàng giả cũng là điều mà người dân lo ngại trong thời gian gần đây, vì chỉ có những phương tiện được kiểm định thì mới có thể đảm bảo được an toàn khi sử dụng. Vậy cần phải lưu ý những gì khi
Mà trang bị thiết bị phòng cháy chữa cháy cho gia đình. Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Từ vụ cháy trung cư mini Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Nhu cầu về các sản phẩm phòng cháy chữa cháy và cứu hộ tăng cao.
Trên các trang mạng xã hội, tràn lan thông báo giao bán thiết bị phòng cháy chữa cháy trong nước và nước ngoài.
Một ma trận giá cả và chất lượng. Anh Quân.
Cũng như hầu hết người dân đều có nhu cầu muốn sắm cho mình những thiết bị bảo hộ, chữa cháy để phòng thân.
Xong trước thực tế này, gia đình anh lo ngại sẽ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Hiện tại thấy rất nhiều người đi mua nhưng mà không biết mua ở chỗ nào là chất lượng nó đảm bảo cả.
Nhiều khi mua phải hàng giả đến lúc có chuyện xảy ra thì không sử dụng được thì cũng rất là lo ngại.
Để đảm bảo an toàn cái việc phòng cháy chữa cháy thì trước hết là phải công tác tuyên truyền quảng bá để người dân hiểu được cái sự cấp bách trong giai đoạn hiện nay.
Cần phải phòng chống nó đến đâu và giải quyết những vấn đề này triệt để như thế nào để đảm bảo được cái tối đa hạn chế thấp nhất về cái việc đối với người dân trong tình hình phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Tôi cho rằng là những mặt hàng về phòng cháy chữa cháy trong giai đoạn hiện nay và những bước tiếp theo cần phải được kiểm định.
Qua các buổi tập huấn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cán bộ tuyên truyền khuyến cáo người dân nếu sử dụng phải thiết bị giả thì khi phun bình xịt vào đám cháy không những không dập được mà còn khiến đám cháy bùng lên.
Như vậy, đã mất 10 phút vàng quan trọng để xử lý ban đầu. Và khi đã cháy lan thì việc chữa cháy và dập tắt đám cháy là rất khó khăn.
Hiện tại bây giờ là trên cái ví dụ một cái bình phòng cháy này đang được lưu thông trên thị trường.
Khi các bạn mua cái bình phòng cháy này.
Bạn sẽ check cái series của trên cái tem này.
Và cái series của trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Nếu cái series trên cái tem này và trên cái giấy chứng nhận kiểm định xuất hiện trên màn hình của bạn nó trùng khớp nhau thì đây là sản phẩm đã được kiểm định bởi cơ quan chức năng và chúng ta hoàn toàn yên tâm với sản phẩm này.
Bên cạnh đó là bạn phải tìm hiểu thêm cái đơn vị phân phối sản phẩm hoặc cái đơn vị bán hàng của bạn.
Họ có cam kết bảo hành với các bạn hay không?
Hay là các bạn thì mua xong mà đến lúc có sự cố gì mà người ta không cam kết bảo hành thì đó là bạn sẽ bị mất quyền lợi của mình.
Cơ quan chức năng khuyến cáo việc kiểm tra tem kiểm định dán trên bình chữa cháy là vô cùng quan trọng, vì các phương tiện được kiểm định mới đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Khách hàng không nên mua hàng trôi nổi trên thị trường với giá rẻ, chất lượng kém, không được kiểm tra an toàn, gây nguy hiểm khi sử dụng.
Ngoài ra, người dân cũng nên thay mới các bình chữa cháy sau khoảng 2 đến 3 năm để đảm bảo an toàn, vì vỏ bình chữa cháy làm bằng kim loại, sau thời gian sẽ rỉ sét, xì hơi, không còn khả năng chữa cháy.
Thưa quý vị, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhưng mà những dự án nhà ở xã hội hứa hẹn nhiều tín hiệu tích cực trong thời gian tới, đặc biệt là khi mà dự thảo luật nhà ở sửa đổi được thông qua và đi vào thực tiễn.
Theo đó thì nhiều chính sách và tiêu chí được điều chỉnh lại trong dự thảo luật.
Cụ thể, dự thảo đã bổ sung nhóm chính sách về nhà ở công nhân ở khu công nghiệp, gồm nhà ở xã hội và nhà lưu trú cho công nhân.
Và nhà ở xã hội cho lực lượng vũ trang.
Về đối tượng thụ hưởng chính sách nhà ở xã hội, dự thảo luật cũng đã giảm bớt các thủ tục.
Trước đây thì luật quy định ba tiêu chí xác định đối tượng được mua nhà ở xã hội là cư trú, thu nhập và diện tích nhà ở.
Tuy nhiên thì dự thảo mới đã bỏ đi tiêu chí cư trú.
Những điểm mới này đang được người dân kỳ vọng sẽ khắc phục được những bất cập tồn tại từ trước đến nay liên quan đến nhà ở xã hội.
Theo Bộ Xây dựng, nhu cầu về nhà ở xã hội dành cho người thu nhập thấp.
Công nhân các khu công nghiệp của các địa phương giai đoạn 2021-2030 vào khoảng 2.400.000 căn.
Tuy nhiên, hiện nay mới có khoảng 100 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân tại 36 địa phương đã được cấp phép xây dựng, triển khai đầu tư xây dựng với tổng số 85.662 căn hộ.
Theo đề án được Thủ tướng phê duyệt, cả nước sẽ phải hoàn thành xây dựng khoảng 428.000 căn hộ trong giai đoạn 2021-2025.
Qua đó, nguồn cung căn hộ mới chỉ đạt khoảng 22.
So với mục tiêu đề ra, dù thời gian thực hiện kế hoạch đã trôi qua một nửa.
Như vậy, việc phát triển nhà ở xã hội vẫn chưa đạt được như kỳ vọng và tất cả đều trông chờ vào những điểm mới trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Thưa ông thì về nguồn cung của nhà ở xã hội, nhà ở dành cho những người có thu nhập trung bình và thấp đang có những khó khăn gì?
Cái kết quả phát triển nhà ở xã hội.
Thì chưa đạt được các mục tiêu mà chúng ta đã đề ra.
Chẳng hạn như trong giai đoạn 2011 đến năm 2020 thì cả nước chúng ta chỉ thực hiện được có 41% cái kế hoạch phát triển nhà ở xã hội thôi.
Mà trong đó ai là người thực hiện cái nhiệm vụ và cái kết quả thực hiện được khoảng 15.000 căn nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn 2015.
Thì chúng ta biết rằng có đến hơn 96% là do các doanh nghiệp tư nhân thực hiện.
Nguồn vốn ngân sách nhà nước chỉ thực hiện được có hơn 3% tổng số nhà ở xã hội đã thực hiện trong giai đoạn.
Như vậy thì chúng ta có thể rút ra một cái bài học rất lớn.
Đó là để phát triển nhà ở xã hội thành công.
Thì phải có sự tham gia.
Thực hiện đúng cái chủ trương xã hội hóa của Đảng và Nhà nước đã đặt ra để chúng ta huy động các cái nguồn lực của xã hội để phát triển nhà ở xã hội.
Luật nhà ở sửa đổi sắp tới đang được kỳ vọng sẽ có những gỡ thắt cho vấn đề nhà ở xã hội hiện nay.
Trong cả vấn đề nguồn cung và vấn đề tiếp cận.
Thì theo ông, những tín hiệu tích cực mới sẽ là gì?
Hiện nay chúng tôi cũng rất là hoan nghênh.
Dự thảo luật nhà ở đã quy định.
Các cái tiêu chí để xác định đối tượng được hưởng chính sách nhà ở xã hội thì trong đó có những cái thay đổi rất là cơ bản.
Thứ nhất là dự thảo luật nhà ở đã bãi bỏ cái quy định về tiêu chí cư trú và chỉ còn hai tiêu chí cơ bản.
Tiêu chí đó là tiêu chí về diện tích nhà ở mà anh đang ở hiện nay.
Một cái tiêu chí rất quan trọng thứ hai hiện nay đó là tiêu chí về thu nhập.
Thì chúng tôi thấy quy định này đúng nhưng chưa đủ, cho nên Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Xây dựng là bổ sung thêm cái trường hợp có nộp thuế thu nhập cá nhân nhưng mà chỉ nộp thuế thu nhập cá nhân bậc 1 trong quy định của luật thuế thu nhập cá nhân.
Bởi chúng tôi khảo sát thì thấy rằng một đôi vợ chồng có thu nhập thậm chí đến 35 triệu.
Đồng một năm thuộc diện nộp thuế thu nhập cá nhân bậc 1 cũng không có đủ cái nguồn tài chính để có thể mua được nhà ở thương mại.
Thủ tướng vừa phê duyệt đề án 1 triệu căn nhà ở xã hội vào giai đoạn.
Như vậy thì mỗi năm chúng ta sẽ có khoảng từ 100.000 đến 110.000 căn nhà ở xã hội.
Để đề án này thực sự lan tỏa và có giá trị đi vào thực tiễn thì theo ông chúng ta cần phải có những lưu ý gì?
Để đảm bảo thực hiện được.
Án 1 triệu căn nhà ở xã hội thì chúng ta phải giải quyết được ba vấn đề lớn.
Vấn đề thứ nhất là vấn đề tạo lập quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Thì dự thảo luật nhà ở hiện nay có quy định là địa phương cấp tỉnh là khi lập quy hoạch.
Khi điều chỉnh quy hoạch xây dựng của địa phương mình thì phải bố trí đủ quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Đó là những khu vực phát triển nhà ở xã hội tập trung.
Nhưng bên cạnh đó chúng tôi đề nghị là vẫn tiếp tục cơ chế cho phép doanh nghiệp.
Đi nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất phù hợp với quy hoạch để phát triển nhà ở xã hội.
Và những cái dự án nhà ở xã hội mà do doanh nghiệp tự tạo lập quỹ đất.
Thì có thể nằm rải rác trong khu vực đô thị để phù hợp với cái nhu cầu của xã hội. Bởi vì.
Bởi vì cấp tỉnh khi lập quy hoạch và bố trí các cái quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội tập trung.
Thì có thể không đáp ứng được hết các cái nhu cầu đa dạng của người lao động.
Tại các cái khu vực của các cái tỉnh và các khu đô thị đó.
Vấn đề lớn thứ hai là vấn đề bố trí cho được cái nguồn vốn tín dụng ưu đãi để phát triển nhà ở xã hội.
Và vấn đề thứ ba đó chính là đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Để chúng ta làm sao rút ngắn thời gian phê duyệt dự án nhà ở xã hội.
Để sớm triển khai thực hiện dự án nhà ở xã hội.
Tại vì hiện nay theo các quy định hiện hành.
Thì làm dự án nhà ở xã hội thủ tục nhiêu khê hơn, phức tạp hơn, khó hơn so với làm dự án nhà ở thương mại.
Cho nên chúng ta phải có một cái quy trình thủ tục đầu tư xây dựng, phát triển nhà ở xã hội.
Theo hướng rút gọn để tạo điều kiện triển khai nhanh cái chương trình nhà ở xã hội của các địa phương.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang.
Đảng viên, người lao động trong các cơ quan nhà nước.
Nếu vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông thì cơ quan chức năng.
Sẽ gửi thông báo về cơ quan đơn vị tổ chức đảng của người vi phạm để xử lý theo quy định.
Một thông tin đáng chú ý trong cụm tin chính sách sáng nay.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa, kiềm chế tai nạn giao thông.
Nhất là hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch tăng cường thực hiện các biện pháp kiểm soát.
Nhằm xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Quá trình xử lý, xác định người vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Là cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, đảng viên, người lao động trong các cơ quan nhà nước.
Sẽ được thông báo đầy đủ hành vi vi phạm về cơ quan, đơn vị, tổ chức đảng của người vi phạm để xử lý theo quy định.
Trước mắt, kế hoạch này được triển khai thực hiện từ nay đến hết năm 2025.
Không được để thiếu thuốc và vật tư, hóa chất, thiết bị phòng chống dịch đau mắt đỏ là yêu cầu của Bộ Y tế.
Trước tình hình dịch bệnh đau mắt đỏ gia tăng tại nhiều nơi.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành cần tăng cường giám sát, phát hiện sớm và xử lý kịp thời các ổ dịch.
Tổ chức hướng dẫn các biện pháp chống lây nhiễm tại nhà trẻ, trường học, cơ quan, xí nghiệp và cộng đồng.
Tăng cường công tác kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện. Theo bệnh viện.
Mắt Trung ương những tuần gần đây ghi nhận trung bình mỗi tuần có khoảng 700 trường hợp đau mắt đỏ đến khám.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang vừa ký quyết định số 24/2023 QĐ-TTg.
Quy định điều kiện xác định người bị phơi nhiễm với HIV, người bị nhiễm HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp.
Quyết định nêu rõ, người được xác định bị phơi nhiễm với HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp phải đáp ứng các điều kiện cụ thể.
Đó là khi đang thi hành nhiệm vụ bị một trong các tai nạn sau: bị máu.
Chế phẩm máu hoặc dịch cơ thể người nhiễm HIV tiếp xúc trực tiếp với niêm mạc hoặc vùng da bị tổn thương.
Người xác định bị nhiễm HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp phải đáp ứng các điều kiện là bị phơi nhiễm với HIV do tai nạn rủi ro nghề nghiệp.
Có kết quả xét nghiệm HIV dương tính do cơ sở xét nghiệm HIV đủ điều kiện khẳng định HIV dương tính thực hiện.
Mẫu máu sử dụng xét nghiệm phải lấy từ người bị phơi nhiễm với HIV tại thời điểm từ đủ 30 ngày đến trước 180 ngày kể từ thời điểm bị tai nạn rủi ro nghề nghiệp.
Quy định này có hiệu lực thi hành từ ngày 10 tháng 12 năm 2023. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số báo ra trong tuần vừa qua có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, Công an Nhân dân Việt Nam là thanh bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Với vai trò chức năng nhiệm vụ phòng chống các loại tội phạm, lực lượng công an trở thành mục tiêu mà các thế lực thù địch phản động.
Các phần tử cơ hội bất mãn hướng tới để nhằm xuyên tạc, chống phá.
Về vấn đề này thì mục chống diễn biến hòa bình báo Công an Nhân dân có bài viết.
Nhận diện thủ đoạn bôi nhọ chống phá lực lượng công an nhân dân.
Thời gian qua, các đối tượng xấu tìm cách bôi nhọ, hạ thấp uy tín danh dự và phủ nhận những công lao của biết bao cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm vất vả bảo vệ sự bình an cho đất nước, cho nhân dân.
Hoạt động tuyên truyền chống phá được các đối tượng đẩy mạnh mỗi khi trong ngành công an phát hiện.
Xử lý trước pháp luật hoặc kỷ luật những cán bộ chiến sĩ thoái hóa, biến chất.
Có sai phạm về đạo đức, tác phong nghề nghiệp, vi phạm quy định của ngành và của pháp luật hiện hành.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Họ lợi dụng những bức xúc của dư luận xã hội, kết hợp ngụy tạo chứng cứ nhằm tạo ra làn sóng tiêu cực.
Hướng tới công kích bôi nhọ ngành công an theo dạng tát bùn sang ao.
Trước những luận điệu xuyên tạc bôi nhọ của các thế lực thù địch, phản động.
Thì các đối tượng chống phá, mỗi người cần phải tỉnh táo, nhận diện các thông tin xấu độc.
Không để bị lừa bịp, lôi kéo theo chiều hướng tiêu cực.
Theo vietnamplus.vn, trang tin của Thông tấn xã Việt Nam, News Trend Time.
Tờ báo tiếng Anh hàng đầu của Malaysia.
Đánh giá Việt Nam hiện là một ngôi sao đang lên trên thế giới.
Với mức tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP ổn định khoảng 6% và được duy trì trong nhiều năm.
Ngôi sao đang lên trên thế giới là cụm từ được sử dụng trong bài viết về sự vươn lên mạnh mẽ.
Và tái thiết đất nước của Việt Nam sau chiến tranh được đăng tải trên báo New Straits Times.
Tờ báo tiếng Anh hàng đầu của Malaysia, số ra cuối tuần trước.
Sau khi tác giả có chuyến thăm Việt Nam nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bài viết đánh giá cao sự tăng trưởng đáng kinh ngạc của nền kinh tế Việt Nam.
Nhờ chính sách đổi mới và đúng đắn, phù hợp với thời cuộc.
Công ty đấu giá Hợp danh Việt Nam đã tổ chức thành công hai phiên đấu giá cho 29 biển số vào ngày 15 tháng 9 và ngày 21 tháng 9.
Báo Lao động số ra trong tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Mỏ vàng biển số xe bắt đầu được khai thác hiệu quả.
bài viết đánh giá cao sự tăng trưởng đáng kinh ngạc của nền kinh tế việt nam nhờ chính sách đổi mới và đúng đắn phù hợp với thời cuộc
Giá mang lại nguồn thu không nhỏ cho ngân sách nhà nước và giúp công khai minh bạch trong công tác đăng ký và quản lý xe.
Cục Cảnh sát Giao thông cho hay, đấu giá biển số xe ô tô nhằm đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của người dân đăng ký biển số theo sở thích.
Việc khai thác có hiệu quả tài sản công là kho biển số nhằm tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Và công khai minh bạch trong công tác đăng ký, quản lý xe với tiêu chí cải cách thủ tục hành chính, đo lường sự.